Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì cuộc họp của Thường trực Chính phủ về bảo đảm cung ứng điện trong mùa cao điểm nắng nóng sắp tới cũng như cả năm 2024.
Theo Bộ Công Thương, thời điểm hiện tại sản xuất kinh doanh đang trên đà phục hồi, do đó kéo theo là nhu cầu tiêu thụ điện tăng cao, chưa kể đang chuẩn bị bước vào cao điểm nắng nóng.
Theo dự báo, năm 2024 vẫn còn tiềm ẩn nguy cơ thiếu điện, nhu cầu tiêu thụ điện trong thời gian mùa khô từ tháng 5 đến tháng 7 được dự báo tăng trưởng rất cao, lên đến 13%, cao hơn nhiều so với kế hoạch khoảng 9,6%.
Riêng miền Bắc dự kiến tăng kỷ lục 17% so với cùng kỳ năm 2023. Do đó, tình hình dự báo còn khó khăn hơn.
Thời gian qua, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã quyết liệt chỉ đạo, yêu cầu các bộ, ngành, các cơ quan liên quan, các địa phương thực hiện các nhiệm vụ.
Giải pháp cụ thể nhằm bảo đảm cung ứng đủ điện.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã trực tiếp kiểm tra, đôn đốc triển khai nhiều công trình, dự án nguồn điện, lưới điện.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ, việc quan tâm, chỉ đạo thôi là chưa đủ mà phải tăng cường ra soát, kiểm tra, đôn đốc, không để tình trạng nước đến chân mới nhảy.
Năm 2023, thực tế chúng ta có chuẩn bị nhưng không đôn đốc, đi sâu, đi sát kiểm tra.
Lúc cần điện thì nhiều nhà máy lại bảo dưỡng, khâu điều hành không tốt, lúc thời tiết đang thuận lợi.
Thì lại sử dụng gần hết nguồn nước cho thủy điện.
Thực chất tổng nguồn thì không thiếu, nhưng thiếu điện do khâu điều hành, việc tính toán không khoa học, quan liêu.
Vì vậy, kinh nghiệm năm nay là tập trung công tác điều hành, cùng với đó là củng cố năng lực truyền tải điện.
Vì nhu cầu điện ngày càng cao, mục tiêu đặt ra là không được để thiếu điện, nhất là vì lý do chủ quan là điều hành.
Thủ tướng yêu cầu phải rút kinh nghiệm bài học năm ngoái để bảo đảm cung ứng đủ điện, không để người dân và doanh nghiệp phải lo lắng về điện.
Yêu cầu các đơn vị phải ra soát lại các số liệu cẩn thận, phải có các phương án ứng phó, nhất là chuẩn bị phương án chủ động trong tình huống xấu nhất có thể xảy ra.
Thủ tướng nhấn mạnh, nguyên tắc cao nhất là phải phát huy tinh thần trách nhiệm, không được để thiếu điện cho sản xuất kinh doanh và sinh hoạt của người dân.
Để kịp thời đáp ứng nhu cầu điện trong thời gian tới, bảo đảm không để thiếu điện trong bất cứ trường hợp nào.
Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ Công Thương khẩn trương hoàn thiện, trình cấp có thẩm quyền, ban hành cơ chế chính sách mua bán điện trước ngày 30 tháng 4 năm 2020.
Cơ chế chính sách mua bán điện trực tiếp giữa đơn vị phát điện và khách hàng sử dụng điện lớn.
Cơ chế khuyến khích phát triển điện mặt trời áp mái lắp đặt tại nhà dân, cơ quan, công sở, khu công nghiệp tự sản, tự tiêu.
Cơ chế chính sách phát triển điện khí, điện gió ngoài khơi, ven bờ.
Về tiến độ các dự án nguồn điện trong quy hoạch và kế hoạch điện 8, tập trung chỉ đạo việc lựa chọn nhà đầu tư, triển khai nhanh các dự án nguồn điện trong quy hoạch, kế hoạch điện 8.
Về tiến độ các dự án truyền tải điện, Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương khẩn trương phối hợp chặt chẽ với Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Chỉ đạo EVN đẩy nhanh tiến độ triển khai các dự án đường dây 500 kV mạch 3 từ Quảng Trạch đến Phố Nối để đưa vào sử dụng trước ngày 30 tháng 6 năm 2000.
Các dự án truyền tải điện từ Lào để kịp thời bảo đảm cung ứng điện cho miền Bắc.
Cùng với đó là chỉ đạo thực hiện đồng bộ các giải pháp tiết kiệm điện và hướng dẫn, khuyến khích, sáng tạo trong thực hiện công tác tiết kiệm điện đạt hiệu quả cao nhất.
Tại hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính giao Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp chỉ đạo, giám sát EVN, TKV, PVN tăng cường phối hợp hiệu quả.
Tổ chức thực hiện tốt các hợp đồng mua bán điện, cung cấp than, cung cấp khí, chống tiêu cực, lãng phí, đùn đẩy trách nhiệm, chịu trách nhiệm về công tác lãnh đạo, chỉ đạo việc vận hành ổn định, an toàn, tin cậy và khắc phục nhanh các sự cố đối với các nguồn điện của EVN, PVN và TKV.
Đối với các địa phương, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu khẩn trương triển khai hiệu quả kế hoạch thực hiện quy hoạch điện 8, khẩn trương lựa chọn các nhà đầu tư để triển khai nhanh các dự án nguồn điện, lưới điện có trong quy hoạch, kế hoạch trên địa bàn, triển khai sớm các dự án có quy mô công suất lớn tại khu vực miền Bắc.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng của địa phương phối hợp chặt chẽ, hỗ trợ EVN, PVN, TKV và chủ đầu tư các dự án điện trong triển khai đầu tư xây dựng các công trình, dự án điện, các thủ tục liên quan đến đất rừng, đất lúa theo thẩm quyền và các giải pháp tiết kiệm điện hiệu quả.